Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng vừa có ý kiến chỉ đạo về tình hình triển khai các nhiệm vụ liên quan đến chất lượng tàu cá.
Đóng theo Nghị định số 67/2014 NDCP ngày 7 tháng 7 năm 2014 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố ven biển có tàu cá vỏ thép đóng mới theo Nghị định số 67/2014 NDCP.
Kiểm tra, rà soát các cơ sở đóng mới, nâng cấp tàu cá theo Nghị định 67, bảo đảm đáp ứng các quy định pháp luật có liên quan.
Đối với các trường hợp không bảo đảm chất lượng do lỗi của cơ sở đóng tàu, vận động hướng dẫn các cơ sở đóng tàu chủ động tích cực làm việc với chủ tàu để khắc phục ngay.
Phó Thủ tướng giao Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn rà soát các quy định của pháp luật, tiêu chuẩn, quy chuẩn kỹ thuật về tàu cá, về hoạt động đăng kiểm tàu cá.
Trường hợp phát hiện vi phạm, xem xét kiểm điểm trách nhiệm của tập thể cá nhân có liên quan, xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Ngân hàng Nhà nước Việt Nam nghiên cứu việc gia hạn nợ, kéo dài thời gian ân hạn đối với chủ tàu vỏ thép phải nằm bờ, không hoạt động thủy sản được do hư hỏng, đề xuất giải pháp báo cáo Thủ tướng Chính phủ.